Khách hàng tìm kiếm cho mình những không gian trải nghiệm đẳng cấp và sang trọng.
Nên các nhà hàng cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ dành một phần nhỏ cho hoạt động phục vụ mang về.
Các nhà hàng hy vọng rằng với những phúc lợi mà công ty của họ đang hỗ trợ.
Cùng với những chính sách kiểm soát dịch đang được phát huy một cách tối đa.
Thì những nhân sự được đào tạo chuyên môn chất lượng cao.
Sẽ giúp cho họ phục hồi doanh số và thu hút được lượng khách yêu thích quay trở lại.
Thưa quý vị, dù cảnh báo đã lâu và rất nhiều.
Nhưng cho đến nay thì hiện tượng lừa đảo thông qua tin nhắn mạo danh thương hiệu.
SMS brand name vẫn đang nở rộ.
Lợi dụng kẽ hở của đơn vị cung cấp dịch vụ tin nhắn viễn thông SMS.
Hiện nay thì đang có hiện tượng kẻ gian giả mạo thương hiệu ngân hàng.
Để gửi đi các tin nhắn nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài khoản khách hàng.
Liên tiếp những ngày gần đây, nhiều người dùng nhận được các tin nhắn từ ngân hàng thông báo.
Tài khoản đang có vấn đề, cần phải đăng nhập.
Xác minh lại. Các tin nhắn kèm đường link giả mạo ngân hàng.
Sử dụng các chiêu thức khác nhau đánh vào tâm lý người tiêu dùng.
Khiến cho khách hàng nhập thông tin tài khoản ngân hàng trực tuyến, mã OTP.
Quyên đã nhận được không chỉ một đâu mà rất là nhiều các tin nhắn từ giả danh á, từ phía ngân hàng.
Họ gửi kèm theo một cái nội dung là tài khoản của bạn đang tiêu dùng tại nước ngoài.
Và nếu như đúng thì bạn hãy click vào cái đường link bên dưới và họ gửi kèm trong cái tin nhắn của mình luôn.
Mặc dù là những cái thông tin, nội dung tin nhắn đó thì không có nằm trong cái phần mà tôi giao dịch.
Nhưng mà tôi vẫn có điện thoại lên để xác nhận lại với ngân hàng một lần nữa những cái thông tin này.
Và ngân hàng cho biết là đó là những cái tin nhắn lừa đảo.
Theo chia sẻ từ phía ngân hàng, hình thức lừa đảo hiện nay không phải mới.
Nhưng diễn ra ngày càng tinh vi hơn.
Đánh trúng vào tâm lý người dùng để dễ dàng lấy lòng tin.
Và trước mỗi cuộc tấn công thì kẻ xấu thường là sẽ tìm hiểu rất kỹ cái đối tượng bị tấn công.
bao gồm các cái thông tin như cá nhân, họ tên, số điện thoại, email.
Hay là thậm chí là cả các cái thông tin như là số chứng minh nhân dân hay là căn cước công dân, nơi làm việc.
Rồi các cái thông tin về mối quan hệ người thân.
Từ đó thì chúng mới thực hiện các cái hành vi tấn công bằng cách là khai thác vào tâm lý người dùng.
Đánh vào cái lòng tham của khách hàng thì là bên lừa đảo họ sẽ chuyển cái số tiền nhỏ.
Và sau đó thì họ nhắn lại là đề nghị họ giả danh ngân hàng và nói.
Và gọi điện và báo là đề nghị là click vào link này để mà trả lại tiền.
Nếu không thì tôi sẽ kiện này nọ.
Thì khách hàng họ cũng sợ thì họ cũng click vào link để họ trả lại tiền.
Thì như vậy lúc đấy thì là bên lừa đảo họ sẽ lấy được toàn bộ thông tin cá nhân của mình.
Họ sẽ làm chủ được cái tài khoản ngân hàng của mình.
Theo nhận định của luật sư, vụ việc cho thấy tin nhắn brand name mạo danh các ngân hàng để lừa đảo người dùng Việt.
Vẫn chưa được các bên ngân hàng, nhà mạng, đơn vị cung cấp dịch vụ brand name xử lý triệt để.
Nếu giả sử kênh liên lạc giữa khách hàng ngân hàng, chẳng hạn như ngân hàng A đi.
Họ định nghĩa là tôi với anh liên lạc trực tuyến qua kênh tin nhắn thì chỉ có một số tổng đài này duy nhất.
Thế thì khách hàng hiểu rằng là dù có đến từ đâu hay là tên của tin nhắn như nào.
Nhưng không phải là cái số đó thì khách hàng không nên làm.
Hay là cái số điện thoại cũng là một số điện thoại duy nhất.
Thì chắc chắn khách hàng không bị lừa dối.
Và cái thứ ba là internet.
Chỉ có hai bên chỉ có liên lạc với nhau qua một cái.
Địa chỉ hòm thư xác định trong kênh liên lạc trực tuyến.
Thì tôi cho rằng là đấy là cái điểm mà nếu như ngân hàng và khách hàng.
Và thỏa thuận đồng nhất và cùng nhau nhận dạng cái yếu tố đó.
Thì gần như chúng ta sẽ triệt tiêu được các cái hành vi lừa đảo qua các phương thức trực tuyến.
Mới đây, các ngân hàng cũng liên tục đưa ra những cảnh báo đối với khách hàng.
Theo đó, các ngân hàng cho biết không bao giờ yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin bảo mật của khách hàng.
Dưới bất kỳ hình thức nào.
Và đề nghị khách hàng chỉ giao dịch qua kênh chính thức.
Là website và ứng dụng riêng của từng ngân hàng.
Cái nguyên tắc cơ bản nhất là tin nhắn của ngân hàng.
Thì không bao giờ yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân.
Password hoặc là mã OTP.
Thậm chí là username của khách hàng.
Cái đấy là chỉ có khách hàng được biết.
Không một người, không một nhân viên nào trong ngân hàng được phép biết cái đó.
Tại vì cái đấy được mã hóa ở trong ngân hàng thông qua hệ thống.
Trước vấn nạn trên, phía công an cũng khuyến cáo.
Khi nhận được những tin nhắn như trên.
Người tiêu dùng cần kiểm tra kỹ nội dung tin nhắn.
Kể cả các tin nhắn thương hiệu từ ngân hàng tổ chức.
Tất cả các trường hợp mà yêu cầu gọi thông qua điện thoại.
Qua địa chỉ mail mà không chính thống.
Thì không nên cung cấp các cái thông tin cá nhân.
Và không chuyển tiền đối với những trường hợp như vậy.
Thì đó là các thủ đoạn lừa đảo.
Công an tp Hcm mới đây.
Cũng lưu ý website chính thống của ngân hàng.
Thường được đăng ký với các tên miền.
Vn hoặc com vn.
Các trang web có tên giống ngân hàng.
Nhưng có đuôi khác như .info, .xyz, .com.
Đều là giả mạo.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng thì mọi người đã có được những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ thì Giang Thái xin chào.
Và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.